Mỹ tiếp tục là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất khi đã ghi nhận hơn 360.000 ca mắc COVID-19.
Trong đó có hơn 10.000 ca tử vong. Trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận thêm 1.100 ca tử vong.
Riêng tại bang New York, tổng số ca tử vong đã tiệm cận con số 5.000.
Chính quyền bang này tiếp tục kéo dài lệnh phong tỏa tới gần hết tháng.
Trong khi đó, một điều tra viên của Mỹ xác nhận có thêm một trẻ sơ sinh 1 ngày tuổi đã tử vong.
Do virus sars cov hai tại một giáo sứ của bang Louisiana.
Đây là ca thứ ba tử vong là trẻ sơ sinh, sau hai trường hợp đầu tiên ở bang Connecticut và Illinois.